các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã phát hiện hai đối tượng điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ 9 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận tên là Thảo A Chư, chú huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên và Sùng Xeo Sánh, chú huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Qua khai thác ban đầu, Thảo A Chư và Sùng Xeo Sánh khai đã mua số ma túy này của một người quen ở Điện Biên về bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Nhằm kịp thời động viên khen thưởng, thay mặt lãnh đạo Công an tỉnh Lào Cai, đồng chí Đại tá Hoàng Mạnh Hùng, Phó Giám đốc Công an tỉnh đã thưởng nóng 20 triệu đồng cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đối tượng thực hiện hành vi giết người hiếp dâm đối với một nữ sinh lớp 7 vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 5 năm 2016, người dân địa phương phát hiện một thi thể nữ ở bìa rừng đoạn dốc Pà Hàng, bản Tóng.
Hai, xã Châu Phong, tỉnh Nghệ An đang trong quá trình phân hủy nên đã trình báo cơ quan chức năng để xử lý vụ việc.
Sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an huyện Quỳ Châu, Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Ngày 19 tháng 5, lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ hình sự đối với nghi phạm Lý Thành Đạt, trú tại bản Na Cống, xã Châu Hoàn, huyện Quỳ Châu để tiến hành điều tra liên quan đến cái chết bất thường trên.
Quá trình đấu tranh, Đạt khai nhận gặp nạn nhân và trở đến nhà người quen của nạn nhân chơi.
Trên đường về, hai người xảy ra xô xát, Đạt đã bóp cổ, dùng dây cây rừng quấn vào cổ nạn nhân, thực hiện hành vi hiếp dâm và bóp cổ cho đến khi nạn nhân không còn cử động.
Sau đó Đạt đã bỏ nạn nhân giữa rừng về nhà. Theo cơ quan công an thì Đạt đã từng có một tiền án về tội hủy hoại tài sản vào năm 2014.
Chống người thi hành công vụ, cố ý gây thương tích. Ba đối tượng thực hiện các hành vi này đã bị công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An truy tố trước pháp luật.
Trước đó, Phan Văn Tâm chú tỉnh Tiền Giang, Nguyễn Văn Phúc chú tỉnh Tây Ninh và Phan Văn Tuấn chú tỉnh Vĩnh Long cùng nhóm thanh niên tạm trú tại nhà trọ ấp 1 xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tổ chức uống rượu và thuê nhạc sống hát.
Tại đây đã xảy ra mâu thuẫn giữa nhóm thanh niên với người dân thuê trọ. Trong lúc lực lượng dân phòng đến hòa giải thì nhóm ba đối tượng này đã có hành vi chống đối lực lượng làm nhiệm vụ, đuổi đánh ba đồng chí dân phòng, làm một đồng chí bị thương tích 3%.
Lại do mâu thuẫn trong lúc uống rượu mà gây thương tích nặng cho người khác, đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp tạm giữ.
Theo kết quả điều tra bước đầu, do mâu thuẫn trong lúc uống rượu, đối tượng Nguyễn Trung Hiếu, chú xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh đã dùng kéo đâm Huỳnh Thanh Nhàn, chú xã Tân Thuận Tây, thành phố Cao Lãnh, gây thương tích nặng, phải điều trị tại bệnh viện Đa khoa Đồng Tháp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Lãnh đã ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Trung Hiếu để tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều tối qua, kiểm tra phòng trọ phát hiện tàng trữ ma túy cùng nhiều dụng cụ để trộm cắp xe máy. Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Đào Văn Hiệp, còn gọi là Hiếu, trú tại thị trấn Giran, huyện Đơn Dương cùng đồng bọn.
Trước đó lúc 18 h ngày 17 tháng 5, Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành kiểm tra phòng trọ tại phường 6 thành phố Đà Lạt do Huỳnh Văn Công làm nghề sửa xe thuê trọ.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện Công và Bùi Hoàng Dũng trú tại phường 6 thành phố Đà Lạt tàng trữ ba gói ma túy.
Cũng tại phòng trọ của Công, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 8 xe máy các loại, 15 biển số xe máy, 4 bộ kim loại dùng để đục số sườn, số khung xe máy và một khẩu súng bắn bi.
Kiểm tra nhanh số xe thu được.
Lực lượng công an xác định phần lớn số xe này là xe ăn trộm.
Tiến hành đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Công hứa hẹn là khi các đối tượng Dũng, Hiếu, Lê Văn Khỏe trú tại phường 10 thành phố Đà Lạt và hai người khác trộm được xe.
Thì Công sẽ thay biển số, màu sơn cùng các linh kiện khác để không bị phát hiện, sau đó đưa đi tiêu thụ.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 2 năm 2016 đến nay, nhóm này đã thực hiện trên 20 vụ trộm xe tại thành phố Đà Lạt.
Sau đó đưa về tiêu thụ tại các địa bàn lân cận.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã thu hồi được 10 xe và đang giám định để xác định chủ nhân của những chiếc xe này.
Tiếp theo là những tin vắn về việc bắt giữ tội phạm trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Hùng, chú huyện Quỳnh Nhai về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 16 tháng 5, Hùng đã đột nhập vào một căn hộ tại khu vực xóm 2.
Xã Mường Giàng, huyện Quỳnh Nhai lấy cắp một chiếc máy tính xách tay và bốn điện thoại di động.
Tổng trị giá gần 22 triệu đồng.
Đến 21 giờ cùng ngày thì bị lực lượng công an huyện Quỳnh Nhai phát hiện và bắt giữ.
Được biết vào tháng 4 năm 2016, Hùng cũng đã bị công an huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La khởi tố.
Về hành vi trộm cắp tài sản nhưng được cho tại ngoại vì chưa đủ tuổi vị thành niên.
Sáng nay, 20 tháng 5, Công an xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng đã tạm giữ đối tượng Lý Minh Tiện.
Thường trú huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng 6 giờ sáng, đối tượng này đã lấy trộm số tiền 16 triệu đồng tại chùa Trà Quýt cũ, huyện Châu Thành.
Sau khi sự việc xảy ra, các sư trong chùa phát hiện chi hô và cùng người dân địa phương nhanh chóng đuổi bắt được đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi trộm cắp cùng với một đối tượng tên Đi đã bỏ trốn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra để xử lý.
Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên cũng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Phước Thiện.
Chú thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó tối 18 tháng 5, Thiện cùng hai người bạn đến khách sạn Thúy Lan thuộc khóm Đông Thạnh, phường Mỹ Thạnh để thuê phòng.
Khi hai người bạn lên lấy phòng, Thiện ngồi ngoài đợi, sau đó đột nhập vào phòng của vợ chồng chị Nguyễn Thúy Anh lấy trộm 4 điện thoại di động đem về nhà cất giấu.
Sáng hôm sau 19 tháng 5, chị Anh phát hiện bị mất trộm đến trình báo công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an phường Mỹ Thạnh đã bắt giữ Thiện và thu hồi toàn bộ số điện thoại vừa trộm được.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Cùng với các ngành chức năng, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã triển khai các mặt công tác nghiệp vụ, quyết tâm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bạc Liêu.
Tại thành phố Bạc Liêu, trong cuộc bầu cử lần này, thành phố có 75 khu vực bầu cử.
Vì vậy, để đảm bảo tình hình an ninh trật tự và an toàn cho cuộc bầu cử, Công an thành phố Bạc Liêu đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Huy động lực lượng, phương tiện đồng loạt ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an toàn trước, trong và sau khi diễn ra bầu cử.
Công an thành phố đã huy động 100% lực lượng an ninh nhân dân, cảnh sát nhân dân, bảo vệ dân phố, rồi dân phòng, rồi tổ tự quản.
Để thực hiện 75 phương án bảo vệ an ninh trật tự tại 75 điểm bầu cử diễn ra trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Công an thành phố cũng có dự kiến những tình huống.
Có thể xảy ra liên quan đến an ninh trật tự để các lực lượng thực hiện các phương án bảo vệ tại 75 điểm bầu cử này.
Xử lý trong một cái điều kiện tốt nhất và đạt hiệu quả cao nhất.
Sau 15 ngày ra quân, Công an thành phố tập trung công tác tuyên truyền, tuần tra xử lý các hành vi vi phạm pháp luật trên các lĩnh vực.
Xác lập chuyên án đấu tranh làm rõ các vụ trộm cắp xe trên địa bàn, đã bắt để điều tra làm rõ 15 đối tượng liên quan.
Xác minh truy bắt một vụ cướp tài sản liên quan đến 5 đối tượng.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt trên 100%, bắt xử lý 8 đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Phối hợp giữa lực lượng công an các địa bàn giáp danh tuần tra kiểm tra.
Chủ động phát hiện xử lý các vụ việc phức tạp ngay tại cơ sở, kiên quyết không để phát sinh thành điểm nóng.
Để đảm bảo tuyệt đối cho bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Công an phường 7 đã chủ động phối hợp với công an thị trấn Châu Hưng.
Và đồng thời trên cơ sở thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban Chỉ huy Công an thành phố cũng như Đảng ủy ban phường.
Công an phường đã chủ động xây dựng kế hoạch và đề ra nhiều cái nhiệm vụ quan trọng để đảm bảo tình hình trật tự trong dịp ra bầu cử.
Trong đó là công an phường đã tổ chức ra mắt cái mô hình chốt chặn tại địa bàn khối 1 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Và với những cái địa điểm khu vực xung quanh bầu cử thì chúng tôi tăng cường công tác kiểm tra hành chính.
Đối với những ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Kiểm tra nhân hộ khẩu, tạm trú, tạm vắng và kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Từ nay đến hết ngày diễn ra bầu cử, Công an thành phố Bạc Liêu tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên các lĩnh vực.
Với quyết tâm bảo vệ tuyệt đối an toàn sự kiện trọng đại của đất nước.
Vào sáng nay, Hội đồng tiêu hủy tang vật vi phạm hành chính Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm và thủy sản tỉnh An Giang.
Đã tổ chức tiêu hủy hơn 1 tấn khô cá tra không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trước đó, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh kết hợp với Chi cục Quản lý Nông lâm và Thủy sản An Giang.
Tiến hành kiểm tra hai cơ sở kinh doanh hoạt động ngành nghề chế biến cá cha khô của hộ ông Nguyễn Văn Xanh và Lê Văn Hữu tại xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới.
Phát hiện gần 1,2 tấn khô cá tra trị giá hơn 30 triệu đồng, tẩm ướp các phụ gia nằm ngoài danh mục cho phép sử dụng chế biến thực phẩm như.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày mai, mưa rào và dông cũng xuất hiện trở lại ở các tỉnh phía Bắc khu vực như là Thanh Hóa hay Nghệ An.
Sau đó sẽ lan dần xuống các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Đến ngày 22, ngày 23, mưa sẽ giảm dần, nhưng có khả năng vẫn xuất hiện rải rác vào sáng và chiều tối.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông. Mưa tập trung chính ở phần phía bắc khu vực.
Còn ở phía Nam, từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, 3 ngày tới vẫn có nắng và mưa dông xuất hiện ở một vài nơi vào chiều tối với thời gian mưa không kéo dài.
Nhiệt độ phổ biến từ 23 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cần đề phòng tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến 33 độ.
Khu vực Nam Bộ, mưa rông đã xuất hiện nhiều hơn, đồng thời nhiệt độ giảm dần từ ngày 16 đến nay.
Dự báo những cơn mưa rông vẫn xuất hiện rải rác vào chiều tối và đêm mai.
Sau đó từ ngày 22 và ngày 23, cùng với sự thiết lập và phát triển dần của đới gió Tây Nam.
Mưa sẽ trải đều trên hầu khắp các nơi trên khu vực, nhưng vẫn tập trung chủ yếu vào chiều tối.
bản tin một trăm mười ba cập nhật của truyền hình công an nhân dân đến đây là hết
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.